Tính đến cuối năm 2016, tỷ lệ người dân tham gia bảo hiểm y tế trên cả nước đã tăng gần 81.
Đây là một tín hiệu mừng khi Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo tăng tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế toàn dân đến năm 2020 là 90%.
Năm 2016, ngành y tế cùng với Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã thực hiện nhiều biện pháp nhằm nâng tỷ lệ tham gia bảo hiểm trên cả nước.
Đầu năm 2016, có trên 70,8 triệu đối tượng tham gia bảo hiểm y tế, tăng khoảng 0,83 triệu, tương đương tăng 1,2% so với năm 2015.
Đến tháng 12 năm 2016, tỷ lệ người dân tham gia bảo hiểm y tế đã tăng 80.
Năm 2016, Thủ tướng Chính phủ cũng nhấn mạnh nâng cao tỷ lệ bảo hiểm y tế.
Tiến tới bảo hiểm y tế toàn dân là việc rất thiết thực, nhất là đối với người nghèo, đối tượng gặp nhiều khó khăn.
Đây là một trong những việc quan trọng nhất để bảo đảm.
An sinh xã hội nhằm bảo đảm quyền lợi của người dân trong chăm sóc sức khỏe tại các cơ sở y tế.